trong khi đó thì phía gia đình bị hại đang hết sức hoang mang
do hoàn cảnh khó khăn gia đình bé gái mười bốn tuổi bị giam ô mỗi người sống một nơi không có việc làm ổn định

sau nhiều ngày bà vẫn chưa hết lo lắng liệu có ai sẽ làm hại con và gia đình bà

sau nhiều ngày bà vẫn chưa hết lo lắng liệu có ai sẽ làm hại con và gia đình bà
Trên thực tế, tại Việt Nam không bị ảnh hưởng nặng nề từ dịch tả heo châu Phi đến mức khan hiếm. Tuy nhiên tại Trung Quốc, việc khan hiếm thịt heo đang diễn ra trên diện rộng.
Do vậy, các doanh nghiệp Trung Quốc đã tìm kiếm nguồn cung từ các nước châu Á, trong đó có Việt Nam, khiến cho nhiều thương lái trong nước đẩy giá lên cao.
Bên cạnh đó, nhiều hộ chăn nuôi nhỏ lẻ vẫn giữ để chờ thêm giá, khiến tình trạng cầu vượt cung, cùng với nhiều nguồn thông tin về giá thịt heo tăng cao khiến người tiêu dùng hoang mang lo lắng.
Tuy nhiên, trong cuộc họp triển khai kế hoạch chương trình trọng điểm phục vụ bình ổn thị trường cuối năm mới đây, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu các doanh nghiệp cam kết trữ hàng bình ổn giá, đảm bảo cung ứng cho thị trường từ nay đến Tết Nguyên đán năm 2020. Là so với cái chương trình bình ổn thị trường thì giá hiện nay thì nó tăng.
tuy nhiên trong cuộc họp triển khai kế hoạch chương trình trọng điểm phục vụ bình ổn giá đã bảo cung ứng cho thị trường từ nay đến tết nguyên đáng năm hai nghìn hai mươi